Hà Nội là địa bàn có nhu cầu phụ tải về điện cho sinh hoạt quản lý tiêu dùng cao nhất cả nước.
Thế nên sản lượng biến động rất bất thường đối với tình hình thời tiết bốn mùa ở Bắc Bộ.
Trong khi đó, mức độ dự phòng lưới điện thành phố và khả năng hỗ trợ cấp điện chưa cao.
Vì vậy, Đại hội Đảng bộ EVN Hà Nội đã đặt ra mục tiêu.
Trong nhiệm kỳ 2020-2025, tập trung nâng cao chất lượng, bảo đảm cung ứng điện cho thủ đô.
Giai đoạn 2015-2019 và những tháng đầu năm 2020, Tổng công ty Điện lực Hà Nội đã tập trung đồng bộ các nhóm giải pháp.
Về chủ đạo, điều hành trong công tác kỹ thuật, vận hành lưới điện, thực hiện các biện pháp giảm tổn thất điện năng.
Nâng cấp hệ thống đo đếm, hướng đến năm 2020, cơ bản công tác ghi chỉ số công tơ được tự động hóa hoàn toàn.
Xây dựng phương án vận hành tối ưu, linh hoạt hệ thống điện, bảo đảm cung ứng điện trong các đợt hè nắng nóng và mùa mưa bão.
Trong giai đoạn mới, Đảng bộ EVN Hà Nội đặt mục tiêu trọng tâm là bảo đảm cấp điện an toàn, ổn định, chất lượng.
Nhằm phục vụ tốt các nhiệm vụ chính trị, kinh tế xã hội của Trung ương và thủ đô, nhu cầu sinh hoạt của nhân dân trên địa bàn thành phố.
Xây dựng hệ thống quản lý có năng lực quản trị doanh nghiệp cao, nâng cao năng suất lao động, bảo đảm hoạt động có hiệu quả.
Hoàn thành các chỉ tiêu được giao, phấn đấu trở thành doanh nghiệp phân phối điện thuộc nhóm dẫn đầu ASEAN.